Giờ đây không chỉ có Phật tử mới có thói quen ăn chay, mà nhiều người dân cũng cần bổ sung cho mình những thực đơn chay để vừa đẹp da, giữ dáng lại vừa tốt cho sức khỏe.
Với nhu cầu lớn, thị trường các sản phẩm đồ chay cũng trở nên vô cùng sôi động.
Tuy nhiên, bên cạnh những sản phẩm an toàn cho sức khỏe thì cũng có không ít những mặt hàng trôi nổi, không rõ nguồn gốc xuất xứ hay hạn dùng.
Tại chợ Hà Đông, không khó để tìm mua các sản phẩm chay với đủ loại.
Từ hàng khô đến hàng đông lạnh.
Tại cửa hàng này, người bán giới thiệu cho chúng tôi từ các sản phẩm khô như măng, nấm đến các sản phẩm đồ chay giả mặn đông lạnh với đủ loại hương vị như gà, lợn, bò, giò, cá.
Theo đó, các sản phẩm chay đông lạnh được ưa chuộng hơn cả và có mức giá là 45.000 đồng một gói.
Với số lượng lớn, đa dạng về loại, người bán cho biết đây là nguồn cung cho nhiều nhà chùa.
Đây ạ, nấm này ạ. 230.
30. Bán là về bán mua về bán làm ra bán. À. Đấy, ăn chay ta.

Cái này nó dễ ăn, xào lên cái là ngon.
Dễ bán lắm, giờ Tết rồi người ta mua nhiều.
Đáng chú ý, bên cạnh những sản phẩm có nhãn mác thì cũng có những sản phẩm không có tem mác rõ ràng, thể hiện kiểm định về thành phần hay nguồn gốc.
Mặc dù việc dán tem mát của sản phẩm được pháp luật quy định rất nghiêm ngặt.
Vậy nhưng người bán cho hay, việc dán nhãn tem mát lại vô cùng đơn giản.
Cái này nó không có tem nhỉ?

Để đến bao giờ? Để thích để bao giờ, để giờ này sang năm.
À, cũng không sao gì.
Không, cứ để trong ngăn đá.
À, thế thì là được.
Cháu thích làm tem nhà cháu thôi.
Thuê người ta in cho xong rồi cháu dán nó vào đây này, thành tem của mình luôn.
Đấy, mình thích tên tuổi điện thoại mình dán vào đây.
Thời điểm này, do ảnh hưởng của dịch bệnh, bên cạnh các khu chợ truyền thống.
Các sản phẩm đồ chay cũng vô cùng đắt khách trên thị trường chợ mạng.
Chỉ với một cú click, người mua có thể dễ dàng tìm được hàng loạt các sản phẩm chay.
Tìm hiểu về các loại đồ ăn chay này, chúng tôi tìm đến một địa chỉ online chuyên cung cấp các sản phẩm chay thuộc quận Thanh Xuân.
người bán cho hay
Cho biết, trong vài năm trở lại đây.
Nhu cầu về các sản phẩm chay giả mặn được chế biến sẵn là rất lớn.
Đặc biệt là những dịp đầu năm.
Đó là bởi các sản phẩm này đều có hương vị thơm ngon y như đồ mặn.
Và lại có giá thành vô cùng rẻ.
Em lấy món ăn của chị đã đóng sẵn cho em một túi hai lạng bột.
hai lạng một ạ
Thì chị bán buôn cho em chẳng hạn nhá, đầy đủ hết rồi. Vâng. Em bán online em.

chị đảm bảo em kệ chạy cố chay bây giờ mà bảo là người ta ăn chay nhiều
Em bán em chạy từ bây giờ đến rằm tháng Giêng, hết rằm tháng Giêng.
Hết tháng giêng là họ ăn chay.
Theo người bán, các sản phẩm giò chả chay phục vụ dịp Tết này cũng có hai loại.
Được bán với mức giá xỉ từ 65 đến 95 đồng một kg.
Và được bán lẻ ra thị trường với mức giá gấp đôi.
Không ngớt lời quảng cáo về chất lượng thơm ngon cũng như lượng bán lớn của sản phẩm.
Tuy nhiên, điểm chung của tất cả mặt hàng tại đây.
Đều là hàng không có tem mát, không có thành phần chất lượng hay hạn dùng cụ thể.

Ngon hơn nữa, cao cấp hơn ý, thì là khoảng 95.
thì loại đấy là trên thị trường bây giờ bọn nó đang bán một trăm bảy mươi nghìn một trăm tám mươi một kg

em lấy nhiều còn giảm hơn giảm hơn cả cái giá

Rán canh mình không biết hạn dùng đến bao giờ thôi. Em để được.
Để tiếp tục lôi kéo khách hàng.
Người bán tiếp tục đưa ra những lời quảng cáo về hương vị thơm ngon của sản phẩm.
Đặc biệt là có hương vị vô cùng giống đồ mặn, màu sắc bắt mắt.
Khi được hỏi về nguồn gốc của những mùi vị đó.
Người bán cho biết đây là gia vị và bí quyết riêng.
Của gia đình.
Nhưng mà đa số họ không ăn cái chả kia đâu. Em cứ ăn thử ngon luôn.
Mùi gà nó phải gà mà bò nó phải ra mùi bò.
Nhưng mà như cá với cả thịt giò.
Thứ này cũng làm từ bột này đúng không chị?
Từ bột năng, bột đậu nành.
Nhưng mà nó phải có kiểu như là có thêm thêm cái thì nó có mới có mùi.

Còn tại cửa hàng này.
Khi được hỏi về các sản phẩm chay có hương vị như đồ mặn.
Người bán này cho biết.
Đồ chay không thể có vị của đồ mặn.
Và khẳng định những sản phẩm giả vị mặn như vậy.
Đều chứa phụ gia và sử dụng phẩm màu.
để tạo màu sắc cho sản phẩm.
Theo các chuyên gia.
Thực phẩm chay thường được làm từ tinh bột.
ngũ cốc và đạm thực vật.
Vì vậy sản phẩm này thường được khuyến cáo.
Không nên để bảo quản lâu.
Tuy nhiên, để đảm bảo độ dai.
Bảo quản được lâu.
Và có mùi vị giống với các loại thực phẩm mặn.
Các nhà sản xuất chế biến.
Thường cho thêm hóa chất tạo mùi.
Màu, chất định hình, phụ gia.
Và chất chống ẩm mốc vào các thành phần.
Các chất phụ gia này thường tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây hại.
Cho sức khỏe người sử dụng.
Đối với cả thực phẩm chay thì thường là.
Có nguồn gốc từ thực vật.
Và chính vì vậy mà để mà tạo ra cái mùi.
Vị giống như là những thực phẩm.
Có nguồn gốc từ động vật chẳng hạn.
Thường là các nhà sản xuất sẽ cần phải thêm vào những phụ gia.
Ví dụ như là chất tạo vị, chất tạo màu.
Các chất tạo dai, tạo giòn chẳng hạn.
Đối với những sản phẩm mà chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như là chưa đảm bảo được chất lượng.
Giống như là Bộ Y tế yêu cầu.
Thì sẽ có những nguy cơ.
Đối với cả sức khỏe, ví dụ như là.
Cái nguy cơ về mặt vi sinh, cái hàm.
Vi sinh vật có hại cho sức khỏe có thể là cao hơn.
So với cả yêu cầu, so với tiêu chuẩn.
Xa hơn thì là có thể là những cái phụ gia.
Mà không nằm trong cái tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Cũng gây ra về mặt lâu dài.
Tích lũy trong cơ thể thì có thể gây ra những.
Ngộ độc hay là những cái rối loạn.
Liên quan đến gan, chức năng gan, chức năng thận.
Với nhu cầu lớn.
Các sản phẩm đồ chay.
Đang ngày càng trở nên phong phú.
Cả về mẫu mã và hương vị.
Song cũng có không ít sản phẩm là hàng trôi nổi.
Bởi vậy, để đảm bảo sức khỏe cho bản thân.
Khi mua thực phẩm chay.
Người tiêu dùng nên lưu ý.
Tìm hiểu kỹ tất cả những thông tin.
Liên quan tới sản phẩm.
Tuyệt đối không mua sản phẩm trôi nổi.
Không có nguồn gốc, hàng không nhãn mát.
Ưu tiên các sản phẩm chế biến tại nhà.